Rõ ràng xăng dầu là một trong những mặt hàng thiết yếu đối với đời sống và sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, để bình ổn và nâng doanh số của một mặt hàng mới, cần củng cố được niềm tin vào chất lượng sản phẩm đến khách hàng.
Ngăn chặn triệt tiêu mặt hàng làm nhái, làm giả, tính toán yếu tố giá thành.
Qua đó kích thích tiêu dùng cũng như sản xuất kinh doanh từ phía doanh nghiệp.